Trong những ngày gần đây tại bến phà Tuần Mây, tỉnh Hải Dương thường xuyên xảy ra ùn tắc vào giờ cao điểm.
Không những tiềm ẩn về nguy cơ mất an toàn giao thông mà còn gây ra lo ngại về nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Từ ngày 1 tháng 4 đến nay, thị xã Kinh Môn yêu cầu tất cả các bến đò, phà nhỏ đi vào thị xã Kinh Môn tạm dừng hoạt động.
Nên lượng phương tiện và người dân lưu thông qua bến phà Tuần Mây tăng cao đột biến.
Gây nên tình trạng ồn tắc vào đầu giờ sáng và cuối giờ chiều hàng ngày.
Mỗi ngày đi làm em phải đi lại hai lần, xong rồi sáng ra đi rất sớm mà vẫn bị ùn tắc nhiều lắm.
Rất nguy hiểm luôn, tranh nhau xuống mà lắm khi đầy người trơn ngã.
Chúng tôi cũng chuẩn bị tất cả là thông tin này, rồi là thông báo cho tất cả hành khách.
Rồi giờ đi lại, giãn thời gian ra, rồi tan tầm là các vị là giãn nó ra.
Giờ đi rồi cũng như giờ về giãn nó ra.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng chuẩn bị tất cả nước sát khuẩn báo cho tất cả mọi.
Người đều phải đeo khẩu trang và thông báo tất cả một chuyến phà là phải đi.
Chỉ có đủ định lượng là 12 người trên một chuyến đò và 20 hành khách trên một chuyến phà thôi.
Cho nên cái việc này nó cũng bị ứ trệ rất là nhiều.
Thị xã Kinh Môn đã quyết định từ chiều ngày 7 tháng 4 sẽ khôi phục hoạt động trở lại.
Đối với các bến đò Thăng Long, Bãi Mạc, Đò Quýt và Đò Phủ để giảm lưu lượng người qua bến phà Tuần Mây.
Kể từ ngày 8 tháng 4, các bến đò sẽ hoạt động theo các khung giờ từ 5 giờ đến 8 giờ sáng.
11 giờ đến 13 giờ và từ 16 giờ 30 phút đến 19 giờ.
Tại các bến đò sẽ yêu cầu chính quyền xã lập các chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.